Truy vết bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng. Vì mục tiêu chung, người dân cũng đã đồng lòng tuân thủ theo hướng dẫn của lực lượng chức năng. Theo tôi thì cái khai báo y tế này cũng hay. Thì ví dụ như mình sẽ khai báo trước khi đi làm, sáng mỗi ngày mình khai để cho cơ quan chức năng là mấy anh em trực giao thông rồi cũng dễ thuận tiện trong công việc. Với đặc thù với công việc của mình là nhân viên siêu thị á, thường đi đi đi về về thường xuyên tiếp xúc nhiều người thì tất cả các danh mục trên các mã ứng dụng của công an thành phố á, thì mình đều trung thực, mình khai báo với chính xác ha, để bảo vệ sức khỏe giữa bản thân và kể cả cộng đồng xung quanh.
Lỡ mà tiếp xúc với F1 hoặc F0 thì mình cũng có thể phương hướng giải quyết được.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang tính đến phương án dùng mã QR để kiểm soát người dân qua các chốt kiểm soát thay vì dùng giấy đi đường.
Tất cả các biện pháp được đưa ra đều hướng đến mục tiêu kiểm soát chặt việc thực hiện giãn cách xã hội, ngăn chặn và đẩy lùi dịch bệnh.
Do đó, người dân cần tuân thủ theo hướng dẫn của lực lượng chức năng để chung tay với lực lượng công an, chính quyền thành phố để lùi dịch bệnh, để cuộc sống sớm trở lại bình thường.
Thành phố Đà Nẵng trong ngày hôm nay cũng tiếp tục thực hiện việc giãn dân và di rời người dân đang sinh sống.
Trong các khu vực là ngõ ngách có nguy cơ cao về số ca mắc để hạn chế tình trạng lây nhiễm chéo tại đây.
Và đến thời điểm ngày hôm nay thì thành phố đã tiến hành di rời gần 500 người đến các khu cách ly tập trung trên địa bàn.
Tính đến ngày 4 tháng 9, ngách 72 đường Nguyễn Tất Thành, phường Thanh Bình, quận Hải Châu đã ghi nhận 36 ca mắc.
Đa phần nhà cửa trong ngõ ngách đều san sát với mật độ dân số cao, không gian lại chật hẹp, vấn đề thông khí rất hạn chế.
Nên đã xảy ra.
Tình trạng lây nhiễm chéo.
Để khống chế số lượng F tại các ngõ ngách, trong chiều nay.
Ủy ban nhân dân phường Thanh Bình đã di dời 58 nhân khẩu đến khu cách ly riêng biệt.
Mặc dù có nhiều bất tiện, khó khăn trong việc sinh hoạt nhưng người dân đều đồng tình với chủ trương của thành phố.
Trong thời gian ngắn nên là cái việc mà chuẩn bị cho cá nhân thì nó cũng chưa được trọn vẹn, nên là cũng có một số lo lắng như là ăn uống, ngủ nghỉ rồi cũng sợ, nhưng mà em tin là thành phố sẽ có những cái quyết định mà hỗ trợ cho dân thích hợp.
Đến thời điểm này, thành phố đã thực hiện di dời gần 500 người đến khu cách ly tập trung.
Trong đó chủ yếu tập trung ở điểm nóng quận Thanh Khê, Cẩm Lệ và Hải Châu.
Kiểm tra tại điểm giãn dân, ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố yêu cầu các địa phương.
Tiếp tục siết chặt các biện pháp phòng dịch bên trong ngõ ngách sau khi di dân.
Và đảm bảo chế độ chính sách cho người dân tại điểm cách ly.
Đối với lại những cái hộ.
Người già ốm rồi bị nằm tại chỗ đau ốm.
Thì trên tinh thần đó thì phường cũng đánh giá và có những cái hỗ trợ bằng cách là vận động.
Bà con là ở nguyên trong nhà, thực hiện đảm bảo đúng 5K và thứ hai nữa là cho ở tại chỗ.
Còn là những trường hợp khác thì chúng tôi sẽ chia ra giãn dân và sau cái đợt đánh giá.
Nếu mà tiếp tục có những cái ca dương thì chúng tôi sẽ buộc lòng chúng tôi phải.
Bằng các biện pháp y tế cũng sẽ chuyển các hộ này đi đến những khu vực.
Nó ổn định hơn.
Nó tốt hơn. Nguyên tắc là mặc dù dân thì chưa phải là những F1.
Tuy nhiên là họ, như tôi rất nhiều lần phân tích.
Họ ở những cái vị trí mà có nguy cơ tiếp xúc và hiện nay cái chủng này ấy.
Thì cái việc mà chúng ta đánh giá về mức độ F liên quan là hoàn toàn là có cơ sở.
Bởi vì là có thể lây nhiễm qua không khí.
Ở những cái nơi mà yếm khí, những nơi không thông thoáng.
Thì cái khả năng mà lây nhiễm là rất cao.
Nên là xác định họ là một cái F liên quan.
Nên là đối với họ thì về mặt chế độ chính sách chúng ta áp dụng.
Như là khi chúng ta áp dụng ở khu cách ly tập trung.
Sau 20 ngày thực hiện phong tỏa, Đà Nẵng cơ bản khống chế được dịch bệnh.
Thành phố có đủ cơ sở để xác định rõ các vùng và mức độ nguy cơ.
Từ đó áp dụng các biện pháp phòng dịch theo ba cấp độ vùng đỏ, vàng và xanh.
Việc di chuyển giãn cách bớt hộ dân ở các ngõ ngách.
Khu chung cư hiện nay là giải pháp để tránh việc lây nhiễm sâu.
Lan rộng và chuyển hóa dần vùng đỏ.
Nhằm kiểm soát chặt chẽ không để phương tiện và công dân lợi dụng khai báo.
Đi qua địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc để ở lại địa bàn.
Không chấp hành quy định phòng chống dịch bệnh.
Lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát số 1 ở cầu Xuân Phương.
Thành phố Phúc Yên đã giám sát dẫn đường cho 42 công dân từ vùng dịch.
Về qua địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc an toàn.
Vào lúc 23 h ngày ba tháng 9, 42 công dân đi bộ từ vùng dịch.
Về đến chốt kiểm soát số 1 ở đầu cầu Xuân Phương.
Nơi tiếp giáp giữa thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc với huyện Mê Linh.
thành phố Hà Nội có nguyện vọng được thuê các xe taxi trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Trở đi qua địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc để về quê ở các tỉnh Phú Thọ.
Tuyên Quang, Sơn La, Hà Giang.
Và tại đây, 42 công dân đã được lực lượng chức năng yêu cầu làm các thủ tục.
Và tổ chức giám sát dẫn đường cho đi qua địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc an toàn.
Trước diễn biến hết sức phức tạp của dịch bệnh covid mười chín.
Để thực sự là những lá chắn thép không để dịch bệnh xâm nhập vào địa bàn.
Lực lượng làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát trên các tuyến đường trọng yếu.
Ra vào địa bàn tỉnh đã tăng cường giám sát chặt chẽ.
Không để bỏ lọt bất kỳ một trường hợp nào từ vùng dịch đi vào hay đi qua địa bàn tỉnh.
Không chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Thưa quý vị.
Trên cơ sở hỗ trợ các cơ quan liên quan trong việc thực hiện nghị quyết 68 của Chính phủ.
Về một số chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Bộ Công an đã xây dựng hệ thống phần mềm quản lý công dân diện chính sách COVID.
Và đây là giải pháp khai thác thông tin dân cư trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Hệ thống phần mềm này sẽ xác định được đúng đối tượng, số lần hỗ trợ.
Và đặc biệt là người dân sẽ được tạo mọi điều kiện thuận lợi khi xác nhận lĩnh.
Trợ cấp tại nơi cư trú.
Hơn một tháng nay, cửa hàng chị Yến buộc phải đóng cửa do yêu cầu của thành phố Hà Nội thực hiện chỉ thị 16.
Qua rà soát, gia đình chị nằm trong diện được nhận hỗ trợ theo nghị quyết 68.
Nếu như trước, để được nhận hỗ trợ, chị Yến phải về nơi thường trú để xin giấy xác nhận.
Thì nay thủ tục này đã được cắt giảm.
Cái thủ tục này thì tôi thấy là rất là dễ dàng.
Chúng tôi không hề phải về đến cái địa phương nơi mình sinh sống để làm kê khai rồi này kia.
Mọi khi thì rất là những cái giấy tờ thì liên quan đến giấy tờ thì nói chung là cũng hơi là cẩn thận.
Nhưng mà lần này thì tôi thấy rất là tạo điều kiện.
Đây là kết quả từ việc triển khai phần mềm quản lý công dân diện chính sách covid mười chín.
Theo đó, qua tra cứu, công dân thường trú nếu đã nhận hỗ trợ.
Hệ thống tiến hành đánh dấu trạng thái, cập nhật ngày và số lần nhận hỗ trợ.
Với trường hợp công dân tạm trú qua hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Công an khu vực tiến hành xác minh, trao đổi thông tin với công an nơi công dân đăng ký thường trú.
Về việc đã nhận hoặc chưa nhận hỗ trợ.
Điều này có nghĩa người lao động không phải về nơi thường trú xin xác nhận.
Thay vào đó sẽ được tạo điều kiện nhận tiền hỗ trợ ngay tại nơi tạm trú.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã sẵn sàng trong cái việc xác minh này.
Bởi vì là cái việc xác minh đã được thực hiện thường xuyên trong cái nghiệp vụ của lĩnh vực công tác đăng ký quản lý cư trú.
Nếu người dân sinh sống trên địa bàn sẽ được sự hỗ trợ từ chính quyền địa phương.
Thông qua việc xác minh thông tin công dân trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đảm bảo việc thông tin của công dân luôn chính xác.
Bộ Công an cho biết, trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Hiện công an cấp xã phường trên cả nước đang tiến hành hỗ trợ việc lập danh sách, thống kê nhanh đối tượng theo nghị quyết 68.
Phối hợp cùng với Ủy ban nhân dân đối sánh từng trường hợp theo nguyên tắc một lần hỗ trợ trên một chính sách hỗ trợ.
Cái trường hợp mà ở ngoài tỉnh thì và các cái trường hợp mà để trong cái thực hiện đang thực hiện giãn cách không lấy được cái giấy xác nhận.
Thì chúng tôi sẽ chuyển xuống tới các đồng chí công.
Phường thì cảnh sát khu vực sẽ thực hiện trong cái công tác để hoàn.
thì chúng tôi sẽ chuyển chúng tới các đồng chí công an
Đối với công an phường trong thời gian vừa qua cũng nhận được rất nhiều yêu cầu trao đổi của công an các đơn vị địa phương.
Đối với công dân có hộ khẩu thường trú trên địa bàn mà đi ăn ở nơi khác sinh sống.
chúng tôi cũng đã đối chiếu với danh sách ủy ban để trao đổi và cho kịp thời tránh xót lọt và khai báo gian dối nhận hai lần
Ủy ban để trao đổi và cho kịp thời, tránh sót lọt và khai báo gian dối nhận hai lần.
Mới đây, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hà Nội đã ra văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân các cấp lập danh sách người đã nhận được hỗ trợ.
Gửi công an cơ sở cập nhật vào hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Trên cơ sở đó, ra soát đối tượng, không để lợi dụng trục lợi chính sách.
Việc đưa vào sử dụng giải pháp khai thác hiệu quả nền tảng từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đã góp phần quan trọng đảm bảo an sinh xã hội trong bối cảnh tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Trong phần tiếp theo của bản tin, công tác đặc xá năm 2021 đã đánh dấu quyết định nhân văn đặc biệt.
Đầy ý nghĩa trong việc đảm bảo quyền con người tại Việt Nam.
Trong phần tin quốc tế, nhiều nhân viên y tế tại Lào đã mắc COVID-19.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Trà Vinh đang tạm giữ hình sự ba đối tượng.
Huỳnh Nhật Tân, chú tại huyện Cầu Kè, Nguyễn Trọng Phú và Châu Trung Nhân cùng chú tại thành phố Trà Vinh.
Để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào sáng ngày 3 tháng 9, qua tin báo của người dân, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Phối hợp với công an thành phố Trà Vinh đã bắt quả tang Tân và Phú đang nhận hai thùng mì tôm từ xe ô tô được phép lưu thông qua luồng xanh.
Có dấu hiệu nghi vấn. Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện bên trong thùng mì tôm có 4 bịch ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Và một bịch chứa 30 viên nén màu xanh. Qua giám định, tất cả đều là ma túy tổng hợp với tổng khối lượng là hơn 49 gram.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an thi hành lệnh bắt khẩn cấp và khám xét nơi ở của Châu Trung Nhân do có liên quan đến vụ án.
Bước đầu các đối tượng khai nhận mua ma túy ở thành phố Bến Tre, sau đó lợi dụng xe được phép lưu thông qua luồng xanh để vận chuyển về Trà Vinh tiêu thụ.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, Công an huyện Di Linh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 7 tài xế xe tải tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy trong khu vực lưu trú tập trung phòng chống Covid.
Vào lúc 21 h ngày 2 tháng 9, Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng bất ngờ kiểm tra một xe đầu kéo.
Đang đậu trong khu lưu trú tập trung dành cho tài xế phụ xe tải tại thị trấn Di Linh và phát hiện trong cabin có 7 đối tượng đang sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, công an thu giữ một đĩa xứ màu trắng. Trên đĩa xứ có chứa chất bột màu trắng mà các đối tượng khai nhận đó là ma túy tổng hợp.
Ba tờ tiền được cuốn tròn và một thẻ nhựa màu trắng được chế để sử dụng ma túy.
Bước đầu công an xác định lái xe Huỳnh Ngô Thế Kỷ là người mua ma túy về và rủ thêm 6 lái xe khác trong khu cách ly.
Cùng sử dụng. Hiện công an huyện đã thu giữ toàn bộ tăng vật liên quan để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, vào ngày 30 tháng 6, Chủ tịch nước đã ký ban hành quyết định về đặc xá năm 2000.
Trong đó quy định cụ thể các điều kiện để được đặc xá cũng như những trường hợp không được đặc xá.
Và chỉ sau 3 tháng, với tinh thần khẩn trương quyết liệt, đảm bảo công bằng, dân chủ, khách quan.
Hơn 3.000 phạm nhân đã được nhận quyết định đặc xá nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Công tác đặc xá năm 2021 đã đánh dấu bước tiến trong việc đảm bảo quyền con người tại Việt Nam.
Ngay sau khi có quyết định đặc xá năm 2021 của Chủ tịch nước và Hội đồng tư vấn đặc xá.
Bộ Công an đã thành lập Ban chỉ đạo đặc xá của Bộ Công an, nhanh chóng ban hành nhiều quy định, văn bản hướng dẫn về đặc xá. Luôn luôn quan tâm đến.
Trong suốt 2 tháng, tại các trại giam của Bộ Công an.
Bên cạnh công tác phòng chống dịch COVID-19 thì công tác đặc xá cũng được tập trung triển khai cao độ.
Mọi thông tin tiêu chuẩn hướng dẫn, đề nghị xét đặc xá được phổ biến quán triệt đến từng phạm nhân.
Các cái quyết định đặc xá cũng như các quy định của cái hướng dẫn về đặc xá đã được niêm yết tới tất cả các cái nơi dễ nhìn nhất.
Và trực tiếp xuống đến các buồng giam, các khu giam.
Các cái bảng tin của khu giam giữ phạm nhân.
Cùng với đó là cái hệ thống truyền thanh của đơn vị cũng liên tục phát một ngày 3 lần về cái quyết định của Chủ tịch nước.
Cũng như cái hướng dẫn của hội đồng tư vấn đặc xá.
Năm nay là năm đầu tiên luật đặc xá năm 2018 được áp dụng với nhiều quy định mới.
Các đối tượng được xét duyệt đặc xá mở rộng hơn so với trước đây, thể hiện sâu sắc giá trị nhân văn, hướng thiện của pháp luật.
Tuy nhiên, điều kiện, quy trình xem xét đặc xá chặt chẽ hơn.
Các phạm nhân phải đạt mức khá trong suốt thời gian chấp hành án mới đủ tiêu chuẩn.
Đây là một cái việc làm mang ý nghĩa nhân đạo, khoan hồng của Đảng, Nhà nước và của dân tộc ta.
Thể hiện những cái tinh thần bao dung, rộng lượng, khoan hồng đối với những người phạm tội, tạo cho họ một cơ hội sớm trở về.
Tái hòa nhập cộng đồng, trở thành công dân có ích cho xã hội.
Phương châm bảo đảm không để lọt, không để sót không chỉ áp dụng với phạm nhân người Việt Nam.
Mà cũng áp dụng công bằng, đầy đủ với cả những phạm nhân có quốc tịch nước ngoài.
Việc xem xét đặc xá cho những trường hợp quốc tịch nước ngoài dịp này giúp cộng đồng quốc tế nhận thức rõ hơn về chủ trương, chính sách của Đảng và Nhà nước ta.
Qua cái công tác đặc xá này thì nỗ lực về bảo vệ con người chúng ta sẽ được cộng đồng quốc tế ghi nhận.
Trong số hơn 3.000 phạm nhân người được tha tù trước thời hạn thì cũng có khoảng 20 phạm nhân người nước ngoài.
Và chúng ta đã đảm bảo rằng tất cả những phạm nhân đó, người nước ngoài hay là người Việt Nam đều được đối xử công bằng như nhau để về tất cả các điều kiện tiêu chuẩn.
Hơn 3.000 người được đặc xá vào đúng dịp Quốc khánh, được hưởng niềm vui đoàn tụ với gia đình.
Đây là một chủ trương chính sách lớn của Đảng và Nhà nước ta trong việc bảo vệ và thúc đẩy quyền con người một cách công bằng, bình đẳng.
Cho tất cả mọi.
Đối tượng công dân, kể cả những người đang chấp hành hình phạt tù.
Bên cạnh đó, đặc xá còn thể hiện sự tiếp nối đạo nghĩa nhân văn sâu sắc của dân tộc, truyền thống tốt đẹp của dân tộc Việt Nam.
Chúng ta biết là cái mục đích của thi hành án phạt tù thì không phải là vấn đề là nhằm cái mục đích là trừng trị, mà chúng ta phải kết hợp cả trừng trị nhưng mà phải đề cao vấn đề là giáo dục cải tạo.
Qua các cái lần mà chúng ta xét đặc xá thì nó sẽ tạo ra một cái động lực để phấn đấu.
Bởi vì là chúng ta phải đưa ra cho tất cả các phạm nhân khác là cũng phải bình chọn, thế rồi là nhận xét đánh giá mà.
Cho nên là những người mà người ta đã được các cơ quan người ta thẩm định, thẩm tra là đúng, đủ tiêu chuẩn là được đặc xá đợt này.
Thì những cái anh mà chưa được xét ấy, là lấy đó làm cái gương để mà anh tiếp tục anh phấn đấu, cho nên là tôi thấy là rất là có ý nghĩa.
Quyết định đặc xá của Chủ tịch nước không chỉ mang tới niềm vui đoàn tụ mà còn là chìa khóa mở ra cánh cửa thứ hai làm lại cuộc đời.
Cho những con người từng lầm lỡ.